Theo số liệu do Ủy ban bầu cử liên bang mới công bố, ban vận động tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đang chi hàng trăm nghìn đô la Mỹ cho các luật sư để khởi kiện việc bỏ phiếu qua bưu điện.
Bao gồm cả tại bang chiến địa Pennsylvania.
Ban vận động tranh cử của Tổng thống Mỹ đã chi hơn 250.000 đô la Mỹ cho một công ty luật đại diện cho Tổng thống Trump.
Trong các vụ kiện liên quan đến việc sử dụng hòm thư và các thủ tục bỏ phiếu qua đường bưu điện.
Tại bang Pennsylvania. Như vậy, kể từ tháng 3, họ đã chi hơn 3,9 triệu đô la cho các dịch vụ pháp lý.
Cũng trong giai đoạn này, ban vận động tranh cử của ông Joe Biden đã chi 660.000 đô la.
Trong cuộc bầu cử sắp tới, sẽ có thêm nhiều cử tri bỏ phiếu qua đường bưu điện thay vì phải trực tiếp đến điểm bầu cử.
Tuy nhiên, Tổng thống Trump đã nhiều lần cáo buộc có sự gian lận trong việc bỏ phiếu qua đường bưu điện.
Theo kết quả một số cuộc khảo sát, hiện đã có hơn 200 vụ kiện liên quan đến bầu cử.